Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Bắc Bộ kéo dài đến Thừa Thiên Huế vẫn sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Còn tại Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng như Tây Nguyên, Nam Bộ vẫn có nắng nhiều.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng.
Cụ thể tại Bắc Bộ chịu tác động của áp cao lục địa nén rãnh áp thấp.
Nên chiều tối nay vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực vẫn khá mát mẻ.
giao động trong khoảng 22 ba mươi hai độ, chỉ một vài nơi cao hơn.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng có mưa dông lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng khá mát mẻ.
Khi mức nhiệt giao động trong khoảng 24 đến 33 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, về chiều tối có mưa vài nơi.
ban ngày có nắng, có nơi nắng nóng.
với nền nhiệt ngày đêm giao động từ 24 đến 35 độ, có nơi sẽ vượt ngưỡng 35 độ.
Lui xuống các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ, về chiều tối có mưa vài nơi.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng nhiều, riêng khu vực miền Đông Nam Bộ có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt từ 35 đến 37 độ.
Còn khu vực Tây Nguyên và miền Tây Nam Bộ, nắng nóng chỉ xảy ra cục bộ.
nhiệt độ ban trưa phổ biến từ ba mươi một ba mươi bốn độ
Đến 34 độ. Đến với.
Thông tin trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều phổ biến có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km. Nền nhiệt tại quần đảo Hoàng Sa giao động từ 27 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa trong khoảng 28 ba mươi bốn độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, có lúc mưa to tập trung vào chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 20.